Công điện yêu cầu các địa phương triển khai ngay phương án sơ tán các hộ dân, sinh viên, công nhân sống trong các nhà trọ, nhà tạm, nhà không kiên cố, nhà khu vực ven biển, các khu vực có nguy cơ sạt lở đất đá, lũ quét, ngập lụt, nước biển dâng do bão đến nơi an toàn và ra lệnh cấm biển từ chiều nay.
Thành phố Đà Nẵng yêu cầu người dân không ra khỏi nhà từ 12 h ngày 14 tháng 11 cho đến khi có thông báo mới.
Cùng ngày, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn các tỉnh, thành phố gồm Thanh Hóa, Nghệ An, Hà Tĩnh, Quảng Bình, Quảng Trị, Thừa Thiên Huế, Đà Nẵng, Quảng Nam và Quảng Ngãi đang tiếp tục rà soát, lập danh sách các hồ chứa bị hư hỏng do ảnh hưởng của các đợt mưa lũ vừa qua.
các hồ chứa sung yếu hồ đăng thi công hồ chứa có mức chữ nước cao đều đã được lên phương án ưng phó